Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay cũng như là 2 ngày tới.
Thời tiết tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Có sự chuyển biến đáng kể.
Khi trời chuyển nhiều mây và mưa rông có xu hướng tăng mạnh.
Lúc chiều tối có thể xảy ra mưa vừa mưa to.
Kèm theo tô lốc và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét và xa lở đất.
Ở vùng núi và ngập úng ở vùng trũng thấp.
Do có mưa nên nền nhiệt độ giảm nhẹ.
giao động ở mức từ 23 đến 31 độ.
Sau đó từ trưa chiều ngày 17.
Thì mưa rông giảm dần.
Cùng nền nhiệt độ sẽ tăng nhẹ trở lại.
Tương tự tại các tỉnh thành thuộc khu vực.
Phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới.
Mưa rông cũng sẽ tăng mạnh.
Mưa rông tập trung nhiều vào lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa mưa to.
Kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét và xa lở đất.
Rất nguy hiểm.
Nền nhiệt trên khu vực cũng giảm nhẹ.
Cao nhất ở ngưỡng là 28 ba mươi một độ.
Sau đó cũng từ chiều tối ngày mười bảy.
Thì mưa rông sẽ giảm đi.
Cùng nền nhiệt độ tăng trở lại.
Ở miền Trung.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Nghệ An và Hà Tĩnh.
Trời cũng có mưa.
Nhưng không nhiều như khu vực Bắc Bộ.
Những cơn mưa rào chỉ xuất hiện rải rác.
Vào lúc chiều tối và đêm.
Ban ngày thì trời còn nắng gián đoạn.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Thì ít mưa hơn khu vực Bắc Trung Bộ.
Ngày trời nắng.
Về nền nhiệt độ tại đây thì chưa quá cao.
Ở mức là 24 đến 33 độ.
Trong khi đó các tỉnh.
Từ Đà Nẵng trở vào cho đến khu vực.
Ninh Thuận và Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Tiếp tục có mưa rào và rông.
Thời gian mưa cũng vào lúc chiều tối và tối.
Nhưng cục bộ có mưa rông mạnh.
Trong cơn rông cần đề phòng các hiện tượng.
Thời tiết cực đoan như lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ trên khu vực cũng giao động ở ngưỡng.
Là 24 ba mươi ba độ.
Vùng cao Tây Nguyên.
Vẫn chịu ảnh hưởng chủ yếu của gió mùa Tây Nam.
Có cường độ trung bình.
Nên về chiều tối thì vẫn có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo đó là tố lốc và gió giật mạnh.
Mưa rông chủ yếu xảy ra vào lúc chiều tối.
Còn ban ngày thì có nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ ngày đêm là 19 ba mươi một độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong 3 ngày tới.
Tại đây vẫn duy trì mưa rào và rông rải rác.
Vào lúc chiều tối.
Có nơi có thể xảy ra mưa rông với lượng khá.
Trong mưa rông thì cần đề cao cảnh giác.
Với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Có ban ngày khu vực này còn nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ ngày đêm là từ 24 đến 34.